thưa quý vị trong định hướng phát triển đất nước giai đoạn năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Đối với phát triển giáo dục và đào tạo, khoa học và công nghệ.
Dự thảo nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng quán triệt phương châm chỉ đạo chung.
Là tạo đột phá trong đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao và trọng dụng nhân tài.
Vậy cụ thể là nên đột phá vào khâu nào, vào điểm nào?
Để tạo ra sự đổi mới mạnh mẽ và toàn diện về giáo dục và đào tạo trong giai đoạn tiếp theo.
Nếu như năm 2015 là năm đầu tiên được Bộ Giáo dục và Đào tạo chọn khâu kiểm tra.
Thi, đánh giá chất lượng giáo dục là khâu đột phá của đề án đổi mới căn bản và toàn diện giáo dục.
Thì năm 2020 là năm cuối cùng của lộ trình 6 năm đổi mới kỳ thi một cách chủ động.
Bước sang giai đoạn mới, chọn khâu đột phá nào để tạo ra một cú hích mới?
Tiếp tục hiện thực hóa chủ trương đổi mới căn bản, toàn diện giáo dục và đào tạo.
Luôn là những trăn trở của các nhà giáo, nhà khoa học và các nhà quản lý.
Giáo dục cũng là một cái khâu rất là quan trọng.
Bởi vì rằng là nó tác động đến tất cả các khâu của hoạt động giáo dục.
Và nó tác động đến tất cả các giai đoạn của hoạt động giáo dục.
Nếu như cái quản lý giáo dục mà mình giải quyết đồng bộ.
Thì nó sẽ tác động đến toàn hệ thống ở các giai đoạn khác nhau.
Để dẫn đến thực hiện mục tiêu là đổi mới căn bản toàn diện, nâng cao chất lượng của giáo dục.
Trong cái quản lý giáo dục nó có quản lý tài chính. Trong.
Cái tự chủ hiện nay mà cái vững nhất hiện nay là tài chính.
Nó sẽ tác động vào tất cả các khâu.
Từ khâu sử dụng đánh giá cán bộ, tuyển dụng cán bộ.
Cho đến cái khâu mà khuyến khích tạo động lực để cho những người có năng lực làm tốt.
Sẽ được hưởng thụ đúng với xứng đáng với sức lao động người ta.
Thứ hai nữa là tạo ra một cái quyền để người học người ta được lựa chọn.
Việc đổi mới công tác quản lý giáo dục hiện nay.
đang được đặt ra như một trong những yếu tố quan trọng.
Là khâu then chốt trong công cuộc cải cách giáo dục, nâng cao chất lượng giáo dục toàn diện.
Khi mới nhậm chức Phó Thủ tướng xuống dự cái buổi đầu tiên.
Năm học đầu tiên với bộ thì tôi cũng nói là các đồng chí đã chọn thi là khâu đổi mới.
Đổi mới đột phá.
Nhưng nếu tôi mà được chọn thì tôi sẽ chọn là đổi mới quản lý từ Bộ Giáo dục và hệ thống quản lý giáo dục.
Thì thôi bây giờ đột phá thi rồi.
Nhưng mà dứt khoát đổi mới cái này, tư tưởng đổi mới này phải từ trong ngành giáo dục.
Xong ra đến giáo viên rồi mới ra đến xã hội.
Và phải từ trên xuống.
Ở địa phương thì là người đứng đầu.
Trong hệ thống giáo dục thì là từ bộ.
Bây giờ nó có một cái thời cơ.
Đấy là mình có công nghệ thông tin để chúng ta làm cái này.
Vì giáo dục có phát triển thì đất nước mới có tương lai.
Trong bài viết có nhan đề "Chuẩn bị và tiến hành thật tốt Đại hội 13 của Đảng".
Đưa đất nước bước vào một giai đoạn phát triển mới.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cũng đã chỉ rõ.
Để thực hiện thành công sự nghiệp đổi mới.
Căn bản toàn diện, đồng bộ giáo dục và đào tạo.
Bên cạnh trách nhiệm của ngành là phải đổi mới đồng bộ mục tiêu.
Nội dung, chương trình, phương thức, phương pháp giáo dục và đào tạo.
Theo hướng hiện đại, hội nhập quốc tế.
Cả hệ thống chính trị và toàn xã hội phải chung tay.
Để xây dựng đồng bộ thể chế chính sách, xây dựng môi trường giáo dục lành mạnh.